Việt Nam là một trong những quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Song hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa đang có nhiều dấu hiệu khả quan.
Khi kim ngạch xuất khẩu năm nay sắp cán mốc gần 255 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung trong 11 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước xấp xỉ đạt 255 tỷ USD.
Tăng 5,5 so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, xuất siêu tiếp tục duy trì ở mức kỷ lục khoảng 20 tỷ USD.
Với quy mô và tốc độ tăng trưởng như vậy, hoàn toàn có thể đưa ra dự báo.
Nhiều khả năng kim ngạch xuất nhập khẩu cả năm 2020 sẽ đạt khoảng 540 tỷ USD.
Cao hơn khoảng 23 tỷ USD so với năm 2019.
Kết quả khả quan trên cho thấy hiệp định thương mại tự do như CPTPP, EVFTA.
Thời gian qua đã được doanh nghiệp Việt Nam tận dụng khá tốt.
Trước nhiều diễn biến bất thường của thương mại toàn cầu.